Trong năm 2016, nhiều quy định của pháp luật gắn liền với cuộc sống của người dân như việc ra đời thẻ căn cước hay cấp mã số định danh cho trẻ ngay khi được đăng ký khai sinh.
Rõ ràng những cải cách trong công tác tư pháp đã đem lại nhiều lợi ích thiết thực hơn cho người dân.
Trong năm 2016, sự kiện được quan tâm chú ý nhiều nhất trong công tác lập pháp.
Đó là lần đầu tiên trong lịch sử lập pháp Việt Nam, Quốc hội ban hành một nghị quyết để hoãn thi hành Bộ luật hình sự sửa đổi do có khoảng 90 lỗi kỹ thuật.
Nghị quyết của Quốc hội quy định lùi hiệu lực thi hành bộ luật từ ngày 1 tháng 7 năm 2016 cho đến khi sửa xong các lỗi trong luật.
Tại kỳ họp thứ hai, Quốc hội khóa 14, dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự do Bộ Tư pháp trình xin ý kiến Quốc hội thông qua cũng đã bị lùi tiếp để bảo đảm tính chất lượng cho văn bản pháp lý này, tránh những sai sót sau khi ban hành.
Trong lĩnh vực hành pháp, vụ việc người tử tù Trần Văn Thêm sinh năm một nghìn chín.
Ở Yên Phong, Bắc Ninh, người từng bị cáo buộc giết em họ cướp tài sản, nhận hai án tử hình, được minh oan sau 40 năm cho thấy những sai sót trong công tác điều tra, truy tố và xét xử.
Đây là một bài học cho các cơ quan tư pháp trong quá trình điều tra, truy tố, xét xử.
Cũng trong công tác hành pháp, vụ hình sự hóa quán cà phê Xin Chào của ông Nguyễn Văn Tấn ở thành phố Hồ Chí Minh cũng gây bức xúc dư luận.
Sau khi có chỉ đạo của Thủ tướng về việc ngừng hình sự hóa vụ việc, cơ quan chức năng đã vào cuộc và xử lý nghiêm những cá nhân, đơn vị vi phạm.
Động thái này thể hiện sự quyết tâm xây dựng chính phủ liêm chính, kiến tạo, hành động, phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Trong công tác lập pháp năm 2016, với việc triển khai luật hộ tịch và luật căn cước công dân, mã số định danh cá nhân đã dần tiến gần hơn với cuộc sống người dân.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2016, hơn 10 tỉnh thành phố trên cả nước đã bắt đầu triển khai việc làm thẻ căn cước cho công dân theo luật căn cước công dân đã được Quốc hội thông qua.
Thẻ căn cước công dân có gắn mã số định danh cá nhân và được cấp miễn phí lần đầu cho người dân.
Đối với chứng minh thư nhân dân được cấp trước ngày luật căn cước công dân có hiệu lực vẫn có giá trị sử dụng đến hết thời hạn theo quy định.
Thẻ căn cước đổi 3 lần khi công dân đủ 25 tuổi, 40 tuổi và 60 tuổi.
Theo luật hộ tịch, từ ngày 1 tháng 1 năm 2016, một số tỉnh thành được chọn thí điểm cấp mã số định danh cá nhân cho trẻ em mới sinh ra khi đăng ký khai sinh.
Một số thông tin thân nhân của trẻ em như họ tên, ngày sinh, giới tính, dân tộc, quốc tịch, quê quán, họ tên cha, họ tên mẹ sẽ được đẩy sang hệ thống cấp số định danh cá nhân của Bộ Công an.
Sau khi thực hiện kiểm tra đối soát dữ liệu.
Hệ thống cấp số định danh sẽ dựa trên các thông tin nhận được để mã hóa.
Sinh số định danh theo cấu trúc quy định và gửi về hệ thống thông tin hộ tịch điện tử của Bộ Tư pháp.
Từ đó cấp giấy khai sinh cho công dân đã bao gồm số định danh cá nhân.
Số định danh này sẽ theo cá nhân đến suốt đời, không thay đổi.
Trong năm 2017 này, nhiều quy định của pháp luật bảo đảm tốt hơn quyền lợi của công dân cũng sẽ được thi hành.
Bộ luật tố tụng dân sự có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7.
Tuy nhiên, có một số quy định trong Bộ luật Tố tụng dân sự 2015 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1.
Trong đó, đáng chú ý là quy định tòa án không được từ chối giải quyết vụ việc dân sự vì lý do chưa có điều luật để áp dụng.
Đây được cho là một quy định tiến bộ, cần thiết và có lợi cho người dân.
Đảm bảo công dân có quyền yêu cầu tòa án bảo vệ quyền lợi và lợi ích chính đáng của mình.
Là căn cứ để tòa án phải nhận đơn, thụ lý, giải quyết những tranh chấp phát sinh trong đời sống.
Mà pháp luật chưa quy định, không để người dân tự xử lý, ảnh hưởng đến an ninh trật tự xã hội.
Cũng theo quy định của Bộ Luật Dân sự 2015, việc chuyển đổi giới tính được pháp luật chính thức thừa nhận.
Đối với những người đã định hình, hoàn thiện về giới tính.
Luật nêu rõ cá nhân đã chuyển đổi giới tính có quyền, nghĩa vụ đăng ký thay đổi hộ tịch theo quy định của pháp luật về hộ tịch.
Có các quyền thân nhân phù hợp với giới tính theo quy định của bộ luật này và luật khác có liên quan.
Ngay từ đầu năm 2017, theo quy định mới của Bộ Tài chính, ngoài việc vẫn giữ nguyên như trước mức phí công chứng đối với hợp đồng thuê quyền sử dụng đất.
Thuê nhà ở, thuê, thuê lại tài sản, mức phí công chứng các hợp đồng.
Giao dịch có giá trị từ 100 tỷ đồng trở lên sẽ tăng cụ thể.
Tăng mức phí từ 5,2 triệu đồng cộng 0,03% của phần giá trị vượt quá 10 tỷ đồng lên 32,2 triệu đồng.
Cộng 0,02% của phần giá trị vượt quá 100 tỷ đồng.
Tăng giới hạn mức thu tối đa từ 10 triệu đồng trên một trường hợp lên 70 triệu đồng trên một trường hợp.
Mức phí công chứng hợp đồng mua bán tài sản đấu giá có mức phí là 100.000 đồng.
Đồng hoặc 500.000 đồng trên một trường hợp tùy theo giá trị tài sản.